Tại lễ xuất quân của đội tuyển U23 Việt Nam tham dự vòng chung kết U23 châu Á vào sáng ngày 29 tháng 12.
Ban chấp hành Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã trao đổi với báo chí về những điều đã và chưa làm được của bóng đá Việt Nam trong năm 2017.
Đồng thời chỉ ra những thử thách và kỳ vọng của bóng đá trẻ trong năm hai.
Năm 2017 sắp qua đi cũng là lúc bóng đá Việt Nam hướng tới một năm 2018 đầy bận rộn với nhiều cột mốc đáng chờ đợi.
Mở đầu là lễ xuất quân của đội tuyển bóng đá nam U23 tham dự vòng chung kết U23 châu Á.
Trong lễ xuất quân, ban huấn luyện cũng như cầu thủ đội tuyển U23 chia sẻ sự chuẩn bị cũng như những quyết tâm giành được kết quả cao nhất.
Hy vọng đây sẽ là bước khởi đầu đầy thuận lợi cho bóng đá trẻ Việt Nam tiến tới những nhiệm vụ xa hơn như AFF Cup 2018 diễn ra vào tháng 8 năm 2019.
Trong năm 2018 thì các đội tuyển sẽ tham dự các cái giải đấu châu lục.
Và đặc biệt chúng ta quan tâm đó là việc đội tuyển quốc gia sẽ đá cái giải vô địch Đông Nam Á.
Trong bóng đá thì các cái danh hiệu luôn luôn là quan trọng, nó chứng minh được cái sự thành công hay không, chứ không thể nói chung chung là chúng ta đang phát triển.
Và người hâm mộ thì vẫn rất kỳ vọng.
Năm 2018 cũng là năm mà đại hội nhiệm kỳ 8 của VFF sẽ diễn ra, nơi người ta hy vọng nhìn thấy diện mạo mới của cơ quan điều hành bóng đá nội.
Để đưa bóng đá Việt Nam theo kịp sự phát triển của nền bóng đá thế giới.